Kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có thời tiết đáng lưu ý nhất hiện nay là các tỉnh miền Trung.
Mưa lớn kèm gió giật đang trút xuống nơi đây, nguy hiểm hơn khi mưa vẫn chưa dừng lại trong 24 giờ tới.
Cụ thể tại Quảng Nam, Quảng Ngãi, lượng mưa từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa từ 30 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Trong mưa rông, người dân còn cần phải đề phòng với rông lốc, sạt lở, gió giật.
Do có mưa nên nhiệt độ khu vực không cao, trưa chiều chỉ ở mức là 24 hai mươi 27 độ ở các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và 26 29 độ tại Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Không chỉ miền Trung mà Tây Nguyên và Nam Bộ cũng đang phải hứng chịu ảnh hưởng của mưa lớn.
Đặc biệt là tại các tỉnh thành Nam Bộ còn đang trong thời kỳ chiều cường lên.
Vì thế mà nguy cơ ngập úng là rất cao, người dân cần cân nhắc đến việc di chuyển và các hoạt động dân sinh.
Cũng như là phòng chống dịch bệnh đảm bảo an toàn.
Nhiệt độ từ 26 đến 29 độ tại Tây Nguyên, còn Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ. Mưa còn chưa dứt thì ở trên biển, áp thấp nhiệt đới lại đang tiến sát vào khu vực từ Bình Định đến Ninh Thuận của nước ta.
Và dự báo là trong sáng mai sẽ mạnh lên thành bão với sức gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Việc này sẽ khiến cho mưa rông lớn lại tiếp tục chút xuống khu vực miền Trung.
Người dân nên tuân thủ tuyệt đối các khuyến cáo của cơ quan chức năng để đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Do có các hình thái thời tiết xấu.
Đến khu vực quần đảo Hoàng Sa sẽ có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Khu vực quần đảo Trường Sa có mưa lớn, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, cấp 9, tầm nhìn xa giảm thấp, nhiệt độ đều không vượt quá mức 30 độ.
Quay trở lại với thời tiết tại Bắc Bộ, nơi đây đang có thời tiết ổn định nhất với nắng hanh bao trùm.
Trời khô ráo khi nhiệt độ trưa chiều từ 24 đến 27 độ, còn ban đêm là từ 19 đến 22 độ.
Trời hanh khô vào ban ngày và lạnh vào ban đêm, mang nét thời tiết đặc trưng của những ngày cuối thu đầu đông miền Bắc.
Khu vực thủ đô Hà Nội và các vùng lân cận, mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời lạnh, nhiệt độ ngày.